Công ty cổ phần môi trường đô thị Đà Nẵng hiện tập trung thu gom, lưu trữ, xử lý rác thải y tế và chất thải có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 ở các bệnh viện, cơ sở cách ly y tế, khu dân cư bị phong tỏa.
Trong quá trình làm việc, công nhân của đơn vị này cũng được trang bị đầy đủ trang phục bảo hộ.
trong quá trình làm việc công nhân của đơn vị này cũng được trang bị đầy đủ trang phục bảo hộ